Và thưa quý vị, ngày mai thì miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh mạnh nhất kể từ đầu mùa cho đến giờ.
Đợt không khí lạnh này được dự báo là sẽ xuống thẳng và mạnh, bắt đầu ảnh hưởng đến vùng núi từ chiều Chủ nhật.
Mưa chỉ kéo dài cho đến trưa ngày thứ hai, sau đó sẽ khô ráo, rét hại 11 độ C.
Còn tại Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ vào khoảng 20 độ C, trời rét và những ngày sau đó trời chuyển trạng thái là nắng hanh.
Vâng, đó là dự báo cho những ngày sau.
Còn ngày hôm nay thì sẽ tiếp tục là một ngày có nắng với mức nhiệt độ cao nhất tại thủ đô Hà Nội là vào khoảng 31 độ C.
Quý vị và các bạn có thể tranh thủ ngày nắng ấm cuối cùng trước đợt lạnh để ra ngoài hít thở không khí trong lành.
Tuy nhiên đừng quên đeo khẩu trang và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Một vài lưu ý về thời tiết đã mở đầu cho chương trình sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ mời quý vị cùng cập nhật những tin tức về diễn biến dịch COVID.
Vừa rồi là những cập nhật tin tức trong sáng phương Nam liên tục chương trình.
Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.